Nhắc đến Đại tướng Lê Đức Anh là nhắc tới một vị tướng trận mạc.
Cả cuộc đời và sự nghiệp của ông gắn liền với nhiều mốc son lịch sử dân tộc.
Đại tướng là một trong số ít người đã trải qua các cuộc chiến tranh giành độc lập dân tộc.
Chiến đấu bảo vệ biên giới, chủ quyền đất nước từ năm 1945 đến năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm.
Ông cũng luôn có mặt ở những điểm nóng nhất và luôn trở về trong từng chiến thắng.
Từng chiến dịch được giao phó và đảm nhiệm.
Trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử tháng 4 năm 1975.
Đại tướng Lê Đức Anh khi đó mang quân hàm trung tướng.
Ngoài vai trò là phó tư lệnh, còn được giao đảm trách chỉ huy.
Và lãnh đạo trực tiếp cánh quân tiến công trên hướng Tây, Tây Nam Sài Gòn.
Một trong năm cánh quân của trận quyết chiến chiến lược cuối cùng.
Hướng này hết sức là khó chứ không phải dễ.
Nó vừa phải tấn công vô sào huyệt của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng đồng thời phải chặn đứng được cái quân của đồng bằng.
Sang quân đi lên.
Mà phải đi qua rất nhiều đầm lầy sông suối.
Đưa cả một binh đoàn chủ lực để tấn công.
Và chiếm được những cái điểm mục tiêu quan trọng của thành phố. Ngày 26 tháng 4 năm
ngày hai mươi sáu tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm chiến dịch hồ chí minh mở màn
Theo chỉ lệnh của đồng chí Lê Đức Anh.
Các đơn vị hướng Tây Tây Nam đồng loạt tổng công kích vào nội thành Sài Gòn.
Đánh chiếm được các vị trí trọng yếu của địch.
Hợp điểm tại Dinh Độc Lập đúng theo kế hoạch.
mười một giờ ba mươi phút ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Lá cờ cách mạng đã tung bay trên nóc Dinh Độc Lập.
Đất nước hoàn toàn thống nhất, non sông nối liền một giải.
Qua cái tài chỉ huy rất là quyết đoán và sắc sảo.
Bắt đầu từ lập kế hoạch và cho đến tất cả các cái tổ chức lực lượng.
Mà cho đến cái chia lực lượng.
Thì ông đã có những cái bước rất là quan trọng như vậy.
Và đưa đến cái thắng lợi của cái chiến dịch Hồ Chí Minh.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng.
Đại tướng Lê Đức Anh luôn là người trực tiếp tham gia những trận đánh.
Những sự kiện mang tính bước ngoặt của chiến tranh và lịch sử dân tộc.
Ông luôn thể hiện tâm thế của một vị tướng đứng vững trên thế tiến công.
Chủ động trong suy nghĩ và hành động.
Lăn lộn với thực tế chiến trường để tìm ra những cách đánh hiệu quả.
Giảm hy sinh sương máu của chiến sĩ, đồng bào mà vẫn bảo đảm chiến thắng.
Tác chiến thì ông luôn hướng tới một cái tác chiến làm sao mà vào chọn vào cái điểm.
Mà kẻ địch không ngờ nhất.
Có chọn được như vậy thì hiệu suất chiến đấu mới cao.
Thắng lợi mình giành được lớn mà cái hy sinh tổn thất ít nhất có thể.
Chỗ nào khó khăn nhất, chiến trường ác liệt nhất là vị tướng Lê Đức Anh được tin tưởng giao nhiệm vụ.
Cuộc đời oai hùng của đại tướng gắn liền với những chiến thắng.
Những bước ngoặt thăng trầm của lịch sử, của vận mệnh dân tộc và của thời đại Hồ Chí Minh.
Và những đóng góp to lớn, những bài học quý báu.
Đồng chí Lê Đức Anh để lại sẽ luôn được thế hệ hôm nay trân trọng, vận dụng và tiếp bước.